Năm 2020 được xem là năm của các công trình giao thông trọng điểm khi mà cả hai đại dự án với tổng mức đầu tư khoảng 230.000 tỷ đồng.
Là cảng hàng không quốc tế Long Thành và đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông sẽ bước vào những giai đoạn quan trọng.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định không ai đứng ngoài cuộc trong việc thúc đẩy tiến độ của dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Và đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông. Việc sớm hoàn thành những dự án này không chỉ nâng cao năng lực giao thông mà còn tạo sức bật mới cho nhiều địa phương, nhiều khu vực có dự án triển khai. Bộ
Đấu thầu lựa chọn nhà thi công, dự kiến đầu năm 2021 sẽ chính thức khởi công dự án cảng hàng không quốc tế có quy mô đầu tư lớn nhất này.